Từ ngày 28 tháng 7 tới đây, để sửa chữa cầu Thăng Long, các đơn vị thi công sẽ tạm cấm phương tiện qua cầu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã ban hành phương án phân luồng mang tính định hướng để hướng dẫn các xe.
Các phương tiện ô tô lưu thông tầng trên sẽ được phân luồng đi các cầu qua sông Hồng như Nhật Tân, Vĩnh Thịnh, Thanh Trì.
Xe máy, xe thô sơ vẫn đi lại bình thường tầng dưới của cầu.
Các xe buýt và xe khách đi qua cầu Thăng Long sẽ phải chuyển sang đi cầu Nhật Tân.
Nên sẽ phải đi lộ trình dài hơn trước.
Xe hợp đồng chở công nhân viên chức đi làm hai bên cầu Thăng Long cũng phải đi vòng qua cầu Nhật Tân.
Lực lượng thanh tra và cảnh sát giao thông sẽ bố trí lực lượng ở hai đầu cầu Thăng Long để hướng dẫn.
Tổ chức phân luồng tại các nút giao thông để giảm thiểu ùn tắc.